Mùa hè là thời điểm số vụ ngộ độc thực phẩm diễn ra nhiều nhất trong năm.
Theo ghi nhận tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Số ca ngộ độc thực phẩm thời điểm này gia tăng đáng kể so với ngày thường.
Dù sức khỏe đã ổn hơn, nhưng bệnh nhân này vẫn còn bàng hoàng khi trải qua cảm giác mệt mỏi vì bị ngộ độc thực phẩm.
Đáng nói, trong cùng một ngày, cả hai anh em đều phải nhập viện vì chung các biểu hiện của ngộ độc thực phẩm. Buổi sáng hôm ấy thì có tôi và em trai.
Sau khi ăn bánh mì trứng thì em đến ăn lúc khoảng 7 giờ thì là 10 giờ thì bị đau bụng, đau bụng khoảng nửa tiếng thì buồn nôn và đi ngoài. Đến lúc buổi chiều 1:30 thì bắt đầu đi lên viện. Sau khi tôi ăn buổi sáng xong thì không làm sao, ăn buổi trưa xong lúc khoảng 2 giờ.
Thì cũng bị đau bụng và nửa tiếng sau thì buồn nôn và đến 5:30 thì bắt đầu nhập viện.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết, từ tháng 4 đến nay.
Số ca nhập viện vì ngộ độc thực phẩm cấp tính tăng cao.
Đó có thể là các ca do ngộ độc độc tố tự nhiên, hóa chất hoặc vi sinh vật.
Nhưng trong đó, số ca nhập viện vì vi sinh vật chiếm đa số.
Vào mùa hè thì nóng cao điểm thì ngộ độc thực phẩm nhiều.
Có người thì nhẹ chúng ta chỉ cần cho đơn thuốc thôi, người ta có thể về.
Dùng thuốc ở nhà. Thế còn nhiều trường hợp người ta phải ít nhất là cấp cứu ban đầu.
Sơ bộ ổn định, sau đó cho ra viện.
Còn những trường hợp mà nhẹ nặng hơn nữa thì chúng ta hồi sức phải cấp cứu.
Phải truyền rất nhiều dịch, phải dùng các thuốc hỗ trợ tim mạch.
Dùng các cái phác đồ tích cực thì mới có thể cứu chữa được.
Đa phần là bệnh nhân đến viện kịp thì là sẽ ổn định thôi.
thế tuy nhiên cũng có những trường nặng ví dụ như đến muộn quá

Bệnh nhân có những biến chứng nhiễm trùng nặng hơn.
Ví dụ như là nhiễm trùng vào máu, sốc nhiễm trùng thì những trường hợp tử vong rất là cao.
Do thời tiết của mùa hè là nóng ẩm, tạo môi trường thuận lợi cho sự phát triển của vi sinh vật.
Làm thức ăn dễ bị ôi thiêu.
Bên cạnh đó, việc sản xuất kinh doanh thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ảnh hưởng không tốt tới sức khỏe người sử dụng.
Nguyên nhân phổ biến hầu hết các trường hợp đó là cái vấn đề vệ sinh thực phẩm.
Vấn đề từ khâu chế biến, từ khâu sản xuất đến khâu chế biến.
Bảo quản, vấn đề nấu nướng, chế biến và bàn tay, tất cả đều có thể dẫn tới ngộ độc.
Và cái phổ biến hay gặp đối với người dân chúng ta là chúng ta không đảm bảo nguyên tắc ăn chín uống sôi.
Rồi thì bàn tay sạch, các dụng cụ sạch, vấn đề bảo quản phải cẩn thận.
Đấy là những cái hay gặp của chúng ta.
Để bảo đảm sức khỏe, người dân cần lựa chọn mua và sử dụng những thực phẩm.
Có nguồn gốc, tuân thủ việc ăn chín uống sôi.
Khi bị ngộ độc thực phẩm, nếu ở tình trạng nhẹ, người dân có thể tự điều trị ở nhà.
bằng cách uống orezon, nước hoa quả có pha muối.
Trường hợp mất nước nặng thì nên tới cơ sở y tế thăm khám và điều trị.